Cuối năm là thời điểm sôi động nhất đối với nhiều lĩnh vực kinh tế, trong đó có thị trường bất động sản.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, triển lãm Novaland Expo diễn ra đã thu hút đông đảo nhà đầu tư, khách hàng.
Đối tác tìm kiếm những dịch vụ, sản phẩm bất động sản đa dạng.
Trong khuôn khổ triển lãm, khách hàng có cơ hội tìm hiểu, cảm nhận rõ nét những giá trị lâu dài, bền vững.
Từ các chuỗi dự án bất động sản và hệ sinh thái dịch vụ được cung cấp bởi Novaland.
Trong đó nổi bật là các dòng sản phẩm chủ lực đã và đang được phát triển như bất động sản trung tâm.
Bất động sản khu đô thị vệ tinh, tổ hợp du lịch nghỉ dưỡng tại các địa phương có giao thông kết nối thuận lợi.
Giàu tiềm năng du lịch, v v.
Tiêu biểu như các dự án The Trend Manhattan ở quận 1, Aqua City tỉnh Đồng Nai, Nova World Phan Thiết.
Novaworld Hồ Tràm, v v.
Tại triển lãm còn diễn ra nhiều hội thảo chuyên đề về xu hướng, kinh nghiệm đầu tư, phương pháp sống xanh.
Thu hút nhiều người quan tâm.